Được mệnh danh là mũi tiến công thứ 6 đầy uy lực, chiều ngày 28 tháng 4 năm 1975, với 5 chiếc máy bay A-37 ta thu được của địch.
Chỉ sau 5 ngày chuẩn bị, phi đội quyết thắng đã làm nên trận đánh có 102 trong lịch sử.
Bay thẳng vào sào huyệt địch, ném bom phá hủy hàng chục máy bay và loại khỏi vòng chiến đấu hàng trăm quân ngụy.
Làm tê liệt hoàn toàn sân bay Tân Sơn Nhất.
Ngày nay, Trung đoàn 937, Sư đoàn 370, đơn vị nơi phi đội xuất kích đang ra sức huấn luyện.
Làm chủ vũ khí khí tài, đào tạo nhiều lớp phi công trẻ, phát huy truyền thống phi đội quyết thắng.
Và xứng đáng là lá chắn vững chắc bảo vệ vùng trời miền Trung Nam Bộ và biển đảo Tổ quốc.
Ngày 28 tháng 4 năm 1975 là mốc son không thể nào quên.
Tại sân bay Phù Cát, Bình.

Tư lệnh quân chủng quyết định lực lượng tham gia chiến đấu gồm 6 phi công.
Nguyễn Văn Lục, Từ Đễ, Nguyễn Thành Trung, Hán Văn Quảng, Hoàng Mai Vượng và Trần Văn On.
Năm chiếc máy bay A-37 thu được của không quân ngụy di chuyển từ sân bay Phù Cát vào sân bay Thành Sơn.
Phan Rang, sau đó bay thẳng tới sào huyệt địch tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Bay từ đấy vào Sài Gòn 45 50 phút, đội hình trong mây tôi bay giữ im thế ra khỏi mây vẫn như thế.
Thế cái này là phải nói trình độ kỹ thuật của bọn tôi cũng rất tự hào là mình rất là tốt.
Trong trận này, phi đội quyết thắng đã phá hủy 24 chiếc máy bay A-37, tiêu diệt và làm bị thương hơn 300 quân ngụy sau gần 2 giờ cất cánh.
Để có được gần 2 tiếng cất cánh oanh liệt trên bầu trời, không thể không nhắc tới vai trò của những người bảo đảm hậu cần kỹ thuật chuẩn bị cho phi đội xuất kích.
Ngày đêm sửa chữa khôi phục đấy, và kéo nó về ụ.